Liên quan đến việc nhiều người dân ở xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên lấn chiếm trái phép đất rừng và đất lâm nghiệp diện tích lớn, trong đó có cả cán bộ, đảng viên.
Qua phản ánh của truyền hình nhân dân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo điều tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên chỉ đạo chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng của tỉnh tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân liên quan.
Làm rõ trách nhiệm quản lý bảo vệ rừng, tăng cường tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm, không tiếp tục vi phạm việc giao đất rừng cho người dân phải có phương án và đúng quy định, quy trình.
Ubnd tỉnh Phú Yên giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chậm nhất là đến ngày 28 tháng 8 phải có báo cáo liên quan đến sự việc phá rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp tại xã Phú Mỡ.